Trong cái giá buốt của đợt lạnh nhất mùa đông năm nay, cùng với nỗi lo tàu xe, quà Tết cho cha mẹ, con cái.
Rất nhiều công nhân lao động làm việc tại các khu công nghiệp, khu chế xuất đã được các cấp công đoàn trên cả nước.
Tổ chức Tết Sum Vầy 2018 trong không khí ấm áp rộn ràng.
Những ngày này, khắp các xóm trọ công nhân đều rộn ràng câu hỏi Tết này có về quê không?
Năm nay đón Tết như thế nào?
Sau một năm làm việc vất vả, nỗi niềm lớn nhất của công nhân là mong được đoàn tụ, sum vầy bên người thân và gia đình.
Thảo kỳ vọng là nó sẽ cao hơn ạ và sẽ có những cái chuyến xe hay là những cái hỗ trợ cho chúng mình trong vấn đề đi lại ạ.
Đặc biệt là những hộ gia đình như mình thì có con nhỏ ấy, thì cũng mong rằng các công ty hoặc là các khu công đoàn.
Công ty sẽ quan tâm đến những cái vấn đề đấy nhiều hơn ạ.
Năm nay, niềm vui với vợ chồng anh chị Nguyễn Thị Hồng Tuyết như được nhân lên bởi sự quan tâm hỏi thăm của Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội.
Đặc biệt sự hỗ trợ về nhà ở, nhà trẻ cũng giúp anh chị yên tâm gắn bó với doanh nghiệp khi có hai con đều đến độ tuổi đi học.
Công nhân bọn em thì với mức sống như hiện tại như bọn em thì bên xí nghiệp hỗ trợ nhà ở.
Em cũng được hỗ trợ thêm một phần để ổn định đời sống và để yên tâm công tác.
Nhằm chăm lo tốt nhất cho đời sống vật chất và tinh thần của người lao động.
Kể từ năm 2015, lần đầu tiên chương trình Tết Sum Vầy được Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tổ chức.
Với mục đích mang đến cho mỗi công nhân, người lao động cái Tết ấm cúng với đồng nghiệp, bạn bè.
Công đoàn tặng quà, tặng vé xe miễn phí cho công nhân.
Với những người vì hoàn cảnh phải ở.
Công đoàn tổ chức các hoạt động vui chơi văn hóa, văn nghệ giúp công nhân.

để ở lại công đoàn tổ chức các hoạt động vui chơi văn hóa văn nghệ giúp công nhân đón tết vui vẻ
Với chủ đề Vì lợi ích đoàn viên, Tết Sum Vầy năm 2018 đã được tổ chức tại 63 tỉnh thành trong cả nước.
Đây đã thực sự trở thành ngày hội lớn của giai cấp công nhân.
Tiếp thêm sức mạnh tinh thần cho những người lao động xa quê trong mỗi dịp Tết đến xuân về.